Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel đã gây bất ngờ khi công bố quyết định về việc mở các cuộc đàm phán gia nhập Liên minh châu Âu EU với Ukraine và Moldova. Đây được coi là một chiến thắng chính trị quan trọng trên đường gia nhập EU của Ukraine.
Thông báo từ hội nghị thượng đỉnh kéo dài 2 ngày ở Bruxelles đã mang lại một chiến thắng chính trị quan trọng cho Ukraine trong bối cảnh nước này lo ngại rằng Thủ tướng Hungary Viktor Orbán sẽ cản trở việc bắt đầu các cuộc đàm phán gia nhập EU và sự không chắc chắn về viện trợ từ Mỹ.
Đây là một thời điểm lịch sử và nó cho thấy uy tín và sức mạnh của EU. Decision is made. We open negotiations with Ukraine and with Moldova. Chúng tôi đã quyết định mở các cuộc đàm phán với Ukraine và với Moldova. We granted status to Georgia, and with Bosnia and Herzegovina, we intend, we will open negotiations and a report will be issued in March, Chúng tôi đang cấp quy chế cho Georgia và với Bosnia, Herzegovina. Chúng tôi dự định sẽ mở các cuộc đàm phán và một báo cáo sẽ được đưa ra vào tháng 3. Dựa vào đó, chúng tôi sẽ đưa ra quyết định. Điều này thực sự quan trọng. and based on that we'll make a decision in March. Chúng tôi muốn hỗ trợ Ukraine. This is extremely important.
Ngay sau khi quyết định được công bố, Tổng thống Ukraine.
Volodymyr Zelensky đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron để gửi lời cảm ơn đến người đồng cấp về sự ủng hộ của nước Pháp dành cho Ukraine.
Về phần mình, Tổng thống Pháp cho rằng đây là một quyết định hợp lý, cân bằng và cần thiết đối với nguyện vọng của người dân Ukraine.
Mặc dù đây là một quyết định quan trọng của khối 27 nước, nhưng tất cả chỉ mới là bước khởi đầu.
Việc xác định các khuôn khổ đàm phán cũng như việc triệu tập hội nghị liên chính phủ cần thiết có lẽ sẽ cần nhiều thời gian và chỉ diễn ra vào trung tuần năm 2024.
Và điều này một lần nữa sẽ đòi hỏi một cuộc bỏ phiếu nhất trí của EU.